Trong thời gian qua, sự đồng lòng, đồng sức cùng nhau chống lại dịch bệnh COVID-19 của người dân.
Đã được dấy lên mạnh mẽ trên cả nước.
Và không chỉ có ở Việt Nam, ở các quốc gia trên thế giới thì cộng đồng người Việt.
Cũng đã có nhiều hoạt động đầy ý nghĩa với mong muốn lan tỏa tinh thần tương thân tương ái.
Tại Cộng hòa Séc, hàng nghìn chiếc khẩu trang là sản phẩm của các thợ may tình nguyện.
Trong cộng đồng người Việt tại xứ sở Pha Lê đã được sản xuất và phân phát miễn phí tới cộng đồng.
Đặc biệt là tới những người dân sở tại, từ người lao động đến các trường học.
Các cơ sở y tế, bệnh viện và cơ quan công sở.
Bên cạnh đó, tại hàng trăm cửa hàng có treo tấm biển hình trái tim này.
Các bác sĩ, y tá và những người phục vụ trong chiến dịch chống covid mười chín.
Sẽ được cộng đồng người Việt Nam tại Séc phục vụ ăn nhẹ miễn phí.
Và kêu gọi ủng hộ bằng tiền mặt để mua vật dụng y tế, ủng hộ nước rửa tay và gel sát trùng.
Tại Đức, hàng chục nghìn khẩu trang y tế cùng găng tay.
Nước khử trùng đã được cộng đồng người Việt Nam tại đây chung tay.
Gửi tới các bác sĩ, nhân viên điều dưỡng và một số bệnh nhân tại các bệnh viện.
Nhà dưỡng lão và trung tâm chăm sóc sức khỏe cho người già.
Còn tại các nước như Italia, Hàn Quốc, Lào, Campuchia.
Cộng đồng người Việt Nam cũng đã chung tay trao hàng chục nghìn khẩu trang.
Cho nhân dân nước sở tại và hỗ trợ nhau vượt qua dịch bệnh COVID-19.
Không chỉ ủng hộ người dân và cộng đồng ở các nước sở tại.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài luôn quan tâm, sẵn sàng chia sẻ.
Chung sức ủng hộ chính phủ và người dân trong nước trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Vâng, có thể thấy là có rất nhiều hành động đẹp, nhiều tấm lòng nhân ái đã được nhân lên.
Lan tỏa tinh thần tương thân tương ái của người dân Việt Nam.
Không phân biệt tuổi tác, giới tính, từ cụ già tới các em nhỏ.
Từ những người khuyết tật tới những người không khuyết tật.
Tất cả đều đang chung sức chung lòng tạo dựng một cộng đồng nhân ái, đoàn kết.
Cụ Nguyễn Thị Báu ở xóm 5, thôn Đa Hòa, xã Bình Minh, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Năm nay đã 87 tuổi.
Dù đang trong nỗi đau buồn khi chồng cụ mới mất cách đây khoảng 10 ngày.
Nhưng ngay được lời kêu gọi toàn dân tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Đảng và Nhà nước.
Cụ đã rút ngay số tiền tiết kiệm 10 triệu đồng của mình để ủng hộ các công tác phòng chống dịch bệnh.
Có ít vốn gửi tiết kiệm thì tôi nghe là lời nhà nước gọi thì tôi cũng rút ra bớt để ủng hộ. Làm thế nào mà để ngăn chặn được cái bệnh dịch này.
Tại thôn Gò Sỏi, xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Những người khuyết tật trong hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng.
Cũng đang miệt mài may từng chiếc khẩu trang để gửi tới các cán bộ.

Phần số khẩu trang may được, những thành viên của hợp tác xã cũng gửi tới tặng cho những người.
Đồng cảnh trên địa bàn cùng các em nhỏ khuyết tật khác.
Và tới nay, hơn 5.000 khẩu trang đã được trao tới tận tay từng người.
Dịch thì chúng tôi cũng đã tặng một số nơi, ví dụ như Ủy ban huyện.
Ủy ban các xã và thôn xóm cùng với lại một số chị em phụ nữ khuyết tật.
Và một số những chị em phụ nữ nghèo.
Hợp tác xã chúng tôi khi mà tặng khẩu trang thì các thành viên cũng đều rất là vui.
Bởi vì họ cũng thấy được cái sự đóng góp của họ, tuy là nhỏ bé nhưng họ cũng rất là vui mừng vì cái sự đóng góp đấy.
Còn tại trung tâm thành phố Hà Nội, các đoàn viên thanh niên trẻ đến từ nhiều đơn vị khác nhau.
Cũng đang cùng nhau chung tay góp sức chuẩn bị số hàng hóa gồm 10.000 chai nước rửa tay kháng khuẩn.
Khẩu trang vải kháng khuẩn và hàng vạn tờ gấp tuyên truyền các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 theo khuyến cáo của WHO và Bộ Y tế. Đây cũng là số hàng hóa được chuyển tới những người dân và cán bộ.
Chiến sĩ tại các bệnh viện, các điểm cách ly và một số bệnh viện, trường học, khu dân cư trên địa bàn thành phố.
Nhà nước đang kêu gọi là toàn dân chống dịch, người người nhà nhà chống dịch.
Một sự chung tay góp sức dù nhỏ bé nhưng cũng mang ý nghĩa to lớn, giúp động viên, đồng hành.
Ủng hộ tinh thần của lực lượng chiến sĩ làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu, dù vất vả, khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng với những tình cảm của những con người, những tài trợ, những cái tổ chức đồng hành thì chúng tôi sẽ vững tin để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Lướt qua các trang báo hay mạng xã hội thời gian này, những câu chuyện như mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Chi 91 tuổi.
Chú phường Thanh Bình, quận Hải Châu, Đà Nẵng đã dành số tiền 5 triệu đồng dành dụm được đóng góp phòng chống dịch COVID-19.
Hay hai chị em gái ở xã Thái Hòa, Nghệ An đã mổ heo đất tiết kiệm trong 5 năm để ủng hộ các bác sĩ, y tá phòng chống dịch COVID-19.
Đã không còn trở nên xa lạ.
Và chắc chắn rằng trước những khó khăn của dịch bệnh, những tấm lòng nhân ái, tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái được lan tỏa.
Sẽ tiếp thêm động lực cho đội ngũ những người đang ngày đêm chống dịch có thêm niềm tin để chiến thắng đại dịch COVID-19.